Sau một thời gian chịu ảnh hưởng từ sự cố môi trường biển, mùa du lịch biển mới năm nay.
Ngành du lịch biển tỉnh Quảng Trị đã có tín hiệu đáng mừng với sự trở lại của khách du lịch tại các bãi tắm.
Đây cũng là niềm tin mới để tỉnh Quảng Trị chuẩn bị cho mùa du lịch biển năm nay, năm 2017, với những kỳ vọng tốt lành.
Đầu mùa nắng nóng, những du khách đầu tiên đã đến bãi tắm Cửa Việt, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị.
Sự trở lại gần một năm sau khi xảy ra sự cố môi trường biển tại các tỉnh miền Trung.
Trong đó có tỉnh Quảng Trị, trái ngược với sự vắng vẻ đìu hiu tại các bãi biển vào cùng thời điểm này năm ngoái.
Bây giờ du khách đã đến với mùa biển mới.
Mặc dù khách du lịch vẫn chưa tấp nập, nhộn nhịp như mọi năm về trước.
Song đây là tín hiệu đáng mừng đối với nhiều cửa hàng kinh doanh dịch vụ, thương mại ở các bãi tắm của tỉnh Quảng Trị.
Với tâm thế chuẩn bị.
Cho mùa du lịch biển mới, rất nhiều cửa hàng kinh doanh đã đầu tư sửa chữa cơ sở vật chất.
Tìm nguồn cung cấp hải sản tươi ngon để phục vụ khách thập phương.
Các địa phương có thế mạnh phát triển du lịch ở tỉnh Quảng Trị.
Cũng ráo riết thực hiện nhiều hoạt động hướng đến mùa du lịch biển năm nay.
Chỉ đạo cái tháng là thanh niên nữa, do đó chỉ đạo thanh niên, đoàn viên thanh niên tập trung về ba bãi tắm chính của huyện để làm sạch môi trường. Hai nữa, chúng tôi kết hợp với là trung tâm du lịch Quảng Trị để là sửa sang lại các cái bãi tắm.
Cùng với việc chỉnh trang lại các cơ sở lưu trú, cửa hàng kinh doanh dịch vụ.
Chú trọng an toàn vệ sinh thực phẩm tại các bãi tắm ven biển.
Tỉnh Quảng Trị mới đây cũng mở tour du lịch ra đảo Cồn Cỏ bằng tàu cao tốc.
Sẽ là động lực để thúc đẩy tuyến du lịch biển, đảo sau một năm bị ngưng trệ do sự cố môi trường biển.
Năm nay thì như vậy chúng tôi cũng đang tích cực triển khai các cái.
Biện pháp kích cầu cho du lịch biển đặc biệt.
Trong đó thì như vậy là phải quan tâm hơn để tổ chức các cái phong trào về với biển.
Phát động các cái phong trào bảo vệ môi trường biển.
Cùng với các cái tổ chức đoàn thể, các cái cấp chính quyền để tiếp tục làm sạch cái môi trường biển.
Cái thứ hai là tổ chức các cái sự kiện.
Văn hóa, thể dục thể thao để như vậy đưa người dân và du khách về với biển.
Những tín hiệu mới đang là niềm vui tốt lành để tỉnh Quảng Trị bước vào một mùa du lịch biển mới.
Với nhiều hy vọng mới, góp phần đắc lực để tỉnh Quảng Trị thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế biển.
Nâng cao đời sống cho nhân dân vùng biển và sự tăng trưởng kinh tế của địa phương.